Cập nhật về tình hình dịch bệnh COVID-19 tại nước ta, tính từ 18 h ngày 25 tháng 11 đến 18 h ngày hôm nay.
Việt Nam ghi nhận thêm 10 ca mắc COVID-19 mới, đều đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 1.331 ca.
Trong ngày, cả nước có thêm 13 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Tính từ 18 h ngày 25 tháng 11 đến 18 h ngày 26 tháng 11, Việt Nam ghi nhận thêm 10 ca mắc COVID-19 mới.
Đều đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh, nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 1.331 ca.
Trong ngày, cả nước có thêm 13 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Như vậy, số ca điều trị khỏi hiện là 1.166 ca, số ca còn đang điều trị là 130 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 16.210 người.